Hội thảo hướng đến những vùng biển mở và tự do ở châu Á, vai trò của luật biển trong việc duy trì trật tự trên biển do Học viện Ngoại giao Việt Nam, Đại sứ quán Nhật Bản và Đại sứ quán Anh đồng tổ chức, chính thức khai mạc vào sáng nay tại Hà Nội.
Hội thảo được chia thành 3 phiên. Phiên thứ nhất bàn về giải quyết xung đột, chia sẻ kinh nghiệm ứng phó với các mối đe dọa an ninh truyền thống và phi truyền thống trên biển.
Phiên 2 tập trung vào vấn đề tài nguyên biển và sự phát triển bền vững, khám phá tầm quan trọng của luật pháp trong việc bảo vệ môi trường biển và mối liên hệ với các sáng kiến kinh tế xanh.
Phiên cuối nhấn mạnh tới vai trò của ASEAN và các đối tác trong việc duy trì trật tự trên biển.
Phát biểu tại hội thảo, Đại sứ Anh tại Việt Nam Gillette Lever khẳng định chính phủ Anh sẽ tăng cường tham gia vào các hoạt động duy trì an ninh trên Biển Đông.
Với tư cách là thành viên của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, quan điểm của Anh là hợp tác lâu dài với Việt Nam.
Trong lĩnh vực quốc phòng, an ninh biển.
Đại sứ Nhật Bản tại Việt Nam Kuo Umeda khẳng định.
Niềm tin và kỳ vọng vào việc bình ổn tranh chấp tại Biển Đông trên tinh thần tôn trọng luật pháp quốc tế và hòa hợp đoàn kết giữa các quốc gia.
Đại sứ khẳng định tầm quan trọng của việc duy trì trật tự trên biển dựa trên nguyên tắc quốc tế.
Theo đó sẽ giúp các bên liên quan thảo luận sâu sắc hơn để tăng cường vai trò luật pháp quốc tế.
Đem lại hòa bình thịnh vượng, tương lai tốt đẹp hơn cho khu vực.
Ông Umeda nhấn mạnh trật tự biển được chi phối không phải bằng mệnh lệnh mà bằng pháp luật nếu muốn đạt được sự thịnh vượng chung của cộng đồng quốc tế.